Ngày 10 tháng 8, nước sông Krông Anna bất ngờ tăng cao và tràn qua đê bao, gây ngập úng ruộng nương.
Chưa khi nào bà con nơi đây lại không mong chờ lũ như thế, bởi vì họ chưa kịp thu hoạch khi lúa đang vào mùa.
Cánh đồng lúa này của người dân xã Quảng Điền, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Chỗ ngập nước chắc chắn mất trắng, chỗ đang vào đồng nhưng nguy cơ cũng hư hỏng hoàn toàn nếu không được kịp thời cứu.
Sự cố tràn đê bao Quảng Điền ngăn sông Krông Anna đang khiến bà con nông dân lòng như lửa đốt, căng mình cứu tài sản.
Mấy ngày qua là mưa to gió lớn từ đầu nguồn chảy về là bà con tôi túc trực coi như đêm ngày không nghỉ, liên tục phát triển người dân.
Và đài ở trên xã vẫn thông báo dân và cán bộ coi như đi đêm ngày để khắc phục.
để hỗ trợ khách hàng bà con đã tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên tự nhiên
Khắc phục thiên tai cho bà con nông dân, ngoài việc chính quyền địa phương huy động lực lượng dân quân đắp bờ ngăn nước.
Đồng thời huy động thêm nhiều máy bơm liên tục bơm nước ngược trở lại sông để cứu lúa.
Tất cả các ngành đang tích cực chung tay giúp bà con nông dân.
Lượng nước tràn vào cánh đồng rất là lớn nên cái việc mà bơm chống úng mặc dù đã triển khai rất là quyết liệt.
Tăng cường các cái trạm bơm, đặc biệt chúng tôi cũng liên hệ với điện lực tăng thêm các cái biến áp về cái công suất.
Để tiếp tục có thể là đặt thêm các cái bơm chống úng.
Địa phương đã huy động các lực lượng như quân đội, công an và toàn thể nhân dân ra chống lũ.
Hiện nay thì đã xử lý các cái điểm sạt lở cũng như là cái vùng đê bị trũng và bằng cách là dùng các bao đất để đắp ngăn cái dòng lũ.
Đến chiều ngày 11 thì cơ bản đã khống chế được dòng lũ.
Việc nước sông Krông Anna tràn qua đê đã gây thiệt hại ngay cho 300 hectare lúa.
Bên cạnh đó còn có nguy cơ làm hư hỏng hết khoảng 700 hectare lúa còn lại đang trong thời kỳ chờ thu hoạch của xã Quảng Điền.
Chính quyền địa phương cần hỗ trợ tích cực hơn nữa để giúp bà con bảo vệ tài sản.